Thưa quý vị, liên quan đến vụ sát hại bạn gái cũ trên phố Vương Thừa Vũ, phường Khương Trung.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân cho biết.
Đối tượng giết người đã ra đầu thú.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 1, người dân tại phố Vương Thừa Vũ nghe thấy tiếng cãi cọ.
Của một đôi nam nữ. Sau đấy cô gái bị đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát vào người tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, đối tượng rời khỏi hiện trường. Toàn bộ diễn biến vụ án được camera giám sát.
Quay lại, đối tượng giết người được xác định là Hoàng Văn Thành, sinh năm 1996.
Trú tại thành phố Thái Nguyên, là bạn trai cũ của nạn nhân. Nguyên nhân ban đầu của vụ án.
Được cơ quan chức năng nhận định là mâu thuẫn tình cảm.